Thưa quý vị và các bạn, với chủ đề Việt Nam thế giới của cơ hội, Hội nghị bất động sản quốc tế IREC lần đầu được tổ chức tại Việt Nam vào tuần đầu tháng 9 năm 2000.
Vậy trong con mắt của các nhà đầu tư quốc tế, bất động sản Việt Nam có vẻ đẹp tiềm ẩn như thế nào?
Những hạn chế cần khắc phục để thúc đẩy thị trường phát triển lành mạnh, bền vững.
Dòng đầu tư quốc tế chảy vào thị trường sẽ mở ra cơ hội để chuyển mình, nhưng cũng đặt ra những thách thức không nhỏ.
Bởi vốn chảy vào nếu không hiệu quả, vốn sẽ lại chảy ra.
Chương trình Kinh tế và Dự báo tuần này sẽ mang đến những góc nhìn, những ý kiến gợi mở của các nhà đầu tư về tiềm năng và cơ hội của thị trường bất động sản Việt Nam.
Theo báo cáo của Bộ Kế hoạch.
Và đầu tư, 8 tháng đầu năm, bất động sản thu hút 5,9 tỷ đô la nguồn vốn đầu tư nước ngoài, đưa lĩnh vực này đứng thứ hai về thu hút nguồn vốn FDI vào Việt Nam.
Vậy thị trường bất động sản Việt Nam hấp dẫn vì điều gì?
Có thể điểm ra một số yếu tố chính sau.
Thứ nhất, so với nước ngoài, giá bất động sản tại Việt Nam đang thấp hơn.
Thứ hai, thị trường nhà ở tại Việt Nam có điểm đặc biệt, đó là thị trường nhà ở để bán, còn thị trường bất động sản nước ngoài là thị trường nhà ở cho thuê.
Về tỷ suất sinh lời.
Với mức lợi nhuận có thể lên đến từ 15 đến 20% một năm.
Lợi nhuận mang lại từ thị trường bất động sản tại Việt Nam là rất lớn so với phần lớn thị trường khác.
Bên cạnh đó, thị trường bất động sản Việt Nam có thể xem là thị trường mới nổi, còn trẻ và nhiều cơ hội.
Hỗ trợ cho sự phát triển của thị trường là cơ sở hạ tầng đang phát triển rất nhanh, dân số trẻ.
Theo số liệu của Nielsen, tầng lớp trung lưu của Việt Nam dự kiến sẽ đạt mức 44 triệu người.
vào năm hai nghìn mười chín
Với nhu cầu về nhà ở tăng nhanh và đa dạng.
Cùng với các yếu tố nêu trên, tốc độ tăng trưởng kinh tế của Việt Nam nếu tiếp tục duy trì ở mức như hiện nay.
Và điểm cộng là chính trị ổn định, thị trường bất động sản Việt Nam đang hội tụ nhiều yếu tố.
Để tạo nên một điểm đến lý tưởng cho dòng vốn đầu tư nước ngoài.
Thưa quý vị và các bạn, mặc dù thị trường bất động sản Việt Nam được giới đầu tư.
Bất động sản quốc tế đánh giá là rất tiềm năng nhưng vẫn chưa trở thành điểm đến của các nhà đầu tư như là châu Âu, Mỹ, Anh.
Những nhà đầu tư vốn rất khó tính trên trường quốc tế.
Giải đáp một cách thỏa đáng những vấn đề mà các nhà đầu tư còn băn khoăn cũng chính là cơ hội để thị trường bất động sản Việt Nam.
Có bước chuyển mình theo hướng chuyên nghiệp và minh bạch.
Sự kiện Diễn đàn Bất động sản Quốc tế 2018 được tổ chức tại Việt Nam là một dấu ấn đối với thị trường bất động sản Việt Nam.
Cho thấy sự quan tâm và đánh giá cao của các nhà đầu tư nước ngoài.
Tôi đánh giá thị trường bất động sản Việt Nam rất cao vì vốn nước ngoài đổ vào thị trường rất nhiều.
Và các công trình xây dựng cũng đang theo xu hướng thông minh.
Các sản phẩm bất động sản từ nhà ở đến bất động sản thương mại, nhà đầu tư đều có nhu cầu.
Luật của Việt Nam ngày càng tiến bộ, thông thoáng.
Theo xu hướng như thế này thì sẽ rất tốt cho Việt Nam.
Về sản phẩm bất động sản du lịch, Việt Nam có thể đáp ứng không chỉ cho nhà đầu tư của Mỹ.
Mà còn là nhà đầu tư toàn cầu.
Hội nghị quốc tế về bất động sản trên thế giới thì đã được tổ chức 3 kỳ trước đây.
Tại Philippines, Hàn Quốc và Thái Lan.
Năm nay thì Việt Nam vinh dự được là nước chọn làm nước đăng cai chủ nhà.
Cho cái hội nghị quốc tế bất động sản năm 2019.
Thông thường cái hội nghị này là do cái sáng kiến của NAA.
Tức là Hiệp hội Bất động sản Mỹ.
Đứng ra cùng với các cái hiệp hội bất động sản trên các nước thế giới để mà tổ chức hàng năm.
Thì kỳ vọng của chúng tôi cũng như của ban tổ chức nói chung.
Và của các hiệp hội bất động sản trên thế giới.
Để làm sao để tạo một cái diễn đàn có cái tiếng nói chung.
Cho giới kinh doanh bất động sản.

Đối với các chính phủ các nước.
Để làm sao chúng ta có cái thông tin nhiều chiều.
Đưa ra được những cái định hướng, những cái khuynh hướng mới.
Trong phát triển bất động sản.
Hội nghị quốc tế về bất động sản trên thế giới.
Đã được tổ chức ba kỳ trước đây.
Năm nay, Việt Nam vinh dự được chọn là nước đăng cai chủ nhà.
Sáng kiến của Hiệp hội Bất động sản Mỹ.
Cùng các hiệp hội trên thế giới tổ chức hàng năm.
Kỳ vọng chung là tạo ra một diễn đàn có tiếng nói chung.
Cho giới kinh doanh bất động sản các nước.
Thậm chí là chính phủ các nước.
Để có thông tin nhiều chiều, đưa được định hướng.
Khuynh hướng mới trong phát triển bất động sản.
Chúng tôi tự tin về tiềm năng của Việt Nam.
Về những yếu tố vĩ mô thì đang khá là lạc quan.
Ví dụ như Việt Nam là nước có dân số khá mạnh.
Và hiện nay, 70% dân số Việt Nam ở độ tuổi lao động.
Điều này khiến Việt Nam có rất nhiều thuận lợi.
So với các quốc gia khác trong khu vực.
Tôi nghĩ chính phủ Việt Nam cũng đang có cải thiện về chính sách.
Đưa ra những chính sách mới giúp ích cho thị trường bất động.
Ví dụ như nới lỏng luật cho phép người nước ngoài mua nhà ở Việt Nam.
Tất cả những yếu tố trên sẽ giúp ích cho thị trường trong tương lai.
Trong những năm gần đây.
Những chính sách để phát triển thị trường bất động sản đã có nhiều thay đổi.
Cố gắng tiệm cận với nhu cầu, xu hướng trong nước và quốc tế.
Tuy nhiên, vẫn còn có những rào cản về mặt pháp lý.
Chưa thực sự tạo nên một chuỗi thông suốt cho quá trình đầu tư.
Vào các sản phẩm bất động sản riêng lẻ.
Cũng như tạo lập dự án của.
Các nhà đầu tư nước ngoài.
Lý giải việc nhà đầu tư nước ngoài từ các quốc gia lớn như Mỹ, châu Âu, Anh.
Chưa thực sự bước vào thị trường bất động sản Việt Nam.
Nguyên nhân được nhiều chuyên gia nhận định.
Đó là do sự khác biệt về hệ thống pháp lý.
tại sao mình làm theo hướng đó tôi lại nghĩ một cách khác tôi lại làm hướng khác
ông thuế lại nghĩ ra một cách khác tính theo cách khác thì không được
Tôi lại nghĩ một cách khác thì tôi lại làm phương khác, rồi ông thuế lại nghĩ ra một cách khác, lại tính theo cách khác thì không được. Mình phải có cái tính cách nó rất là rõ ràng để mà ai mà đọc cái luật đó đều hiểu giống như nhau.
Chia sẻ bên lề hội nghị bất động sản quốc tế IREX.
Ông Vinh Nguyễn, đại sứ của Chủ tịch Hiệp hội Bất động sản Hoa Kỳ tại Campuchia cho biết.
Người Mỹ rất cẩn trọng khi đầu tư.
Người nước ngoài đầu tư mua nhà ở Việt Nam sau khi bán nhà muốn chuyển tiền ra nước ngoài.
Phải đáp ứng điều kiện như chấm dứt hoạt động đầu tư tại Việt Nam, giải thể, giảm vốn.
Tôi nghĩ là cái luật Việt Nam mình cần thay đổi trong cái tính cách là.
Nếu mình cứ nghĩ là mình đi đầu tư ra nước ngoài.
Mà cái lúc mình đầu tư rồi nó cho mình lấy tiền đó đi tất cả ở đâu mình muốn đi.
Thì là mình sẵn sàng mình đầu tư nếu mà cái vấn đề đầu tư nó là ổn định.
Còn nếu mà bây giờ người ta muốn mình đầu tư, mình đầu tư vào trong đó.
Nhưng mà ngược lại không cho mình mang cái tiền đấy ra nước ngoài.
Thì họ lại rất là thắc mắc.
Cũng như.
Việt Nam, Campuchia đã đạt mức tăng trưởng kinh tế vượt bậc.
Trong vòng vài chục năm gần đây.
Tuy vậy, do sự khác nhau về cách tổ chức chính quyền và hệ thống pháp lý.
Mà nhiều người giàu phương Tây vẫn còn ngần ngại mua nhà.
Hiện nay, phần lớn là các nhà đầu tư vào Việt Nam và Campuchia.
Là từ Trung Quốc và các nước châu Á.
Với các chủ đầu tư trong nước.
Việc mở rộng thị trường, mở rộng đối tác.
Là cơ hội để có thể nâng cao quy mô, tầm vóc của doanh nghiệp.
Và nhà đầu tư nước ngoài cũng là khách hàng.
Rất tiềm năng cho các sản phẩm bất động sản cao cấp.
Nghỉ dưỡng, du lịch, những dòng sản phẩm có phần đã bão hòa.
Với nhu cầu trong nước.
Hiện nay chúng ta đã có những các nhà đầu tư bất động sản nước ngoài.
Họ đã đến, họ đã tìm hiểu.
Và thậm chí họ đã tổ chức các cái sự kiện.
Để giới thiệu bất động sản ở nước ngoài.
Và ngược lại thì chúng ta cũng có những cái cơ hội.
Để giới thiệu cái tiềm năng phát triển.
Của bất động sản của Việt Nam đến với thế giới.
Và đây chính là cái cơ hội mở mang hợp tác.
Và cùng phát triển của Việt Nam và của các nước trên thế giới.
Chúng tôi quan niệm rằng là cái sự thành công.
Mà muốn vươn tầm được quốc tế.
Thì các dòng sản phẩm nó phải có tính cạnh tranh.
Và nó có yếu tố quốc tế.
Thì với chúng tôi sắp tới đây chúng tôi sẽ tung ra.
Cái dòng sản phẩm nó rất là tiêu biểu.
Và nó có cái tính, phải nói rằng là tính quốc tế rất lớn.
Thứ nhất đó là cái dự án.
Thứ nhất là cái dòng sản phẩm Marina.
Dòng sản phẩm nghỉ dưỡng của chúng tôi.
Cái dòng thứ hai là dòng Sky Villa.
Tức là biệt thự trên không của chúng tôi.
Dòng thứ ba là dòng villa.
Mang tên thương hiệu của Sunshine Group.
Thì cái đó là cái yếu tố rất quan trọng.
Khi chúng tôi tung ra ba dòng sản phẩm này.
Thì tôi hy vọng rằng là cái việc quan tâm.
Không chỉ khách trong nước mà khách nước ngoài.
Khi có cơ chế tốt thì họ có thể tiếp cận.
Những cái dòng sản phẩm này và giúp cho chúng tôi có được.
Cái sự thanh khoản tốt đối với những cái dòng sản phẩm ấy.
Mặc dù chính sách cho thị trường bất động sản.
Đã có nhiều cởi mở hơn trong thời gian gần đây.
Nhưng việc chính sách còn chậm chân.
Chưa giải đáp được những khúc mắc.
Vấn đề phát sinh của thị trường.
Cũng khiến cho các doanh nghiệp Việt gặp nhiều khó khăn.
Trong tìm kiếm khách hàng, hợp tác với nhà đầu tư nước ngoài.
Vấn đề là cái câu chuyện để chúng tôi có thể thành công được hay không ấy.
Thì cái dịp như hội thảo lần này.
Nó là một cái yếu tố để chúng tôi có thể tiếp cận.
Với các đối tác nó được nhanh hơn.
Nó được rộng hơn.
Nhưng mà yếu tố để mà thành công thực sự.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là nó nằm ở những câu chuyện liên quan đến cơ chế.
Tôi lấy ví dụ như là cái sở hữu nhà đối với người nước ngoài chẳng hạn.
Thì cái đó là cái mà hiện nay cũng đang hạn chế.
Cái số lượng để khách hàng có thể tiếp cận được dưới 30%.
Đây chỉ là bước đầu tiên thôi.
Nó phải cần một thời gian tương đối nữa.
Để người ta hoàn toàn hiểu về thị trường bất động sản Việt Nam.
Tại vì họ rất là kỹ tính.
Đặc biệt là người Mỹ họ rất là kỹ tính.
Thì hiện thị trường Việt Nam gần như chưa có một cái dự án bất động sản lớn nào mà do người Mỹ đầu tư.
Tại vì chỉ khi nào họ cảm thấy họ rõ về thị trường bất động sản.
Và họ rõ về các cái rủi ro thị trường thì họ mới đầu tư.
Bên cạnh việc hệ thống chính sách pháp luật còn chưa dễ dàng để tiếp cận.
Một điểm yếu của thị trường Việt Nam khiến các nhà đầu tư nước ngoài quan ngại.
Đó là thiếu cơ sở dữ liệu chính thức.
Hiện nay chúng ta đang rất thiếu các cơ sở dữ liệu.
Để có cái thu thập, cái phân tích.
Và đưa ra các cái chính sách, đưa ra các quyết sách, đưa ra các giải pháp.
Dựa trên cái việc thu thập và phân tích số liệu.
Riêng trong bất động sản thì chúng ta đã nhận thức được điều này.
Và trong luật nhà ở là có riêng một chương.
Trong luật kinh doanh bất động sản cũng có riêng một chương.
Nói về việc trách nhiệm rồi quyền hạn của các tổ chức cá nhân doanh nghiệp.
Trong việc thu thập, phân tích và báo cáo các số liệu liên quan đến tình hình thị trường bất động sản.
Và theo đó thì chúng ta có riêng một nghị định của chính phủ.
Về vấn đề thu thập thông tin, cung cấp thông tin, phân tích và sử dụng thông tin.
Trong lĩnh vực nhà ở và bất động sản.
Thế tuy nhiên thì nó cũng còn nhiều lý do, đặc biệt là về vấn đề kinh phí.
Cũng như là cái thói quen rồi việc triển khai thực hiện luật pháp.
Chúng ta những vấn đề hướng dẫn, phổ biến quán triệt rồi là kinh phí nó cũng còn có hạn chế.
Người nước ngoài, đặc biệt là khu vực châu Âu và bên Mỹ, Canada.
Họ rất ấn tượng với thị trường bất động sản Việt Nam.
Tuy nhiên, cái thông tin về thị trường bất động sản Việt Nam thì thường là rất là thiếu.
Và họ rất quan ngại.
Cái điều khiến cho các nhà đầu tư đến từ châu Âu hay Mỹ ít đầu tư vào Việt Nam.
Tại vì họ không hề rõ về quy trình đầu tư bất động sản Việt Nam.
Cũng như là tính minh bạch của các thủ tục pháp lý.
Cũng như các thủ tục liên quan đến quá trình mua sắm, mua bán bất động sản.
Thông qua những đánh giá của các chuyên gia bất động sản quốc tế và Việt Nam.
Có thể thấy thị trường bất động sản Việt Nam còn không ít những điểm yếu cần khắc phục.
Cần xây dựng một hệ thống chính sách pháp lý bền vững và thông thoáng hơn.
Tạo nền tảng minh bạch cho thị trường.
Đó là những điều kiện để thị trường bất động sản Việt Nam có thể hiện diện.
Trên bản đồ đầu tư của các nhà đầu tư.
Đến từ các quốc gia lớn, quốc gia phát triển trên thế giới.
Thu hút được dòng vốn đầu tư từ các quốc gia lớn sẽ không chỉ mang lại nguồn vốn.
Mà còn là kỹ năng quản trị, công nghệ, xu hướng xây dựng, quy hoạch và thiết kế.
Thưa quý vị, công nghệ 4.0 và blockchain là những từ khóa được nhắc đến khá nhiều.
Trong những tọa đàm, diễn đàn chính thức và bên lề của diễn đàn bất động sản quốc.

Trước xu thế mạnh mẽ của các nhà đầu tư, doanh nghiệp trong nước.
Cần có sự chuẩn bị nghiêm túc để đón nhận và làm chủ những xu hướng về công nghệ.
Khi cánh cổng thị trường ngày càng mở rộng với bên ngoài.
Thì chậm trễ, tụt hậu sẽ đồng nghĩa với thất bại.
Tại Diễn đàn Bất động sản Quốc tế 2018 tổ chức tại Việt Nam.
Sự hiện diện của diễn giả Daniel Levin, giám đốc của Viện Hướng dẫn Avon.
Một chuyên gia xu hướng nổi tiếng thế giới.
Đã thu hút được sự chú ý đặc biệt của các nhà đầu tư, giới kinh doanh bất động sản trong và ngoài nước.
Tại bài thuyết trình của ông Daniel Levins nhận định.
Các doanh nghiệp đang ngày càng hướng đến tương lai.
Giúp cho khách hàng mua sản phẩm của chúng ta một cách mà theo tôi là ngày càng đơn giản hơn.
Và rõ ràng, thị trường bất động sản cũng hoàn toàn có thể nghiên cứu để phát triển dịch vụ theo hướng này.
Ngày nay, điều đó chỉ có trong khoa học viễn tưởng.
Nhưng chúng sẽ trở thành hiện thực.
Trong vòng 5 năm tới, thậm chí là ở ngay Hà Nội.
Điều đó đang thay đổi rất nhanh chóng.
Công nghệ blockchain trong lĩnh vực bất động sản có thể đưa đến những thay đổi quan trọng một cách cụ thể trong đầu tư bất động sản.
Trong quá khứ, theo cách truyền thống thì phải tốn rất nhiều tiền.
Và thường chỉ có những người gọi là đại gia mới có thể đầu tư vào bất động sản.
Công nghệ blockchain sẽ tạo ra cơ hội cho nhiều nhà đầu tư nhỏ liên kết với nhau.
Để tạo ra một nhà đầu tư lớn.
Và điều này cũng có thể trở thành cách mà các giao dịch bất động sản được tiến hành.
Một hệ thống quản trị tốt đáp ứng được nhu cầu cũng như giải quyết được các mối quan tâm của người dân.
Giúp họ hạnh phúc hơn.
Và ở Ấn Độ cũng hướng đến mục tiêu ngày một trở nên bao trùm hơn.
Họ cũng đã thu thập những dữ liệu về mục tiêu như vậy.
Đồng thời phát triển bảo vệ môi trường.
Cần hướng đến cái phát triển đô thị vừa với túi tiền người dân.
Và đem lại công việc bền vững cho người dân, cơ quan kinh tế có thể tiếp cận.
Bất động sản là một ngành kinh tế quan trọng.
Là động lực kéo theo sự phát triển của nhiều ngành sản xuất dịch vụ.
Trong cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Bất động sản được xác định là ngành có tiềm năng.
Có thể dẫn dắt nhiều ngành kinh tế khác cùng phát triển.
Và cuộc cách mạng công nghiệp 4 cũng sẽ tạo ra những thay đổi nhanh chóng cho thị trường.
Nếu Việt Nam biết tận dụng và tạo cơ hội.
Công nghệ trong bất động sản tạo ra những tác động rất lớn đến thị trường.
Ví dụ như các ứng dụng công nghệ mới.
Giúp cho thị trường trở nên minh bạch hơn.
Về mặt thông tin, giúp cho việc mua bán cũng như trao đổi bất động sản cũng trở nên dễ dàng hơn.
Tôi thấy công nghệ cũng có thể ứng dụng vào mặt bất động sản.
Cả khâu xây dựng cũng như thiết kế dự án.
Ví dụ như với những công nghệ mới.
Thì quá trình xây dựng có thể trở nên nhanh chóng và tiết kiệm thời gian hơn.
Tôi nghĩ đây là mặt mà bất động sản được hưởng lợi từ công nghệ mới.
Những tích cực từ công nghệ bất động sản.
Thì thị trường Việt Nam cần có một nguồn lao động đủ khả năng tận dụng được những công nghệ này.
Để có thể tăng cường quy mô tác động của các công nghệ mới tới toàn thị trường.
Việt Nam hiện đang ở giai đoạn khá sớm.
Cho nên Việt Nam sẽ cần phát triển nguồn nhân lực tốt hơn để có thể đạt được những thành công.
Khi mà công nghệ blockchain được vận hành.
Điều đặc biệt về công nghệ này là có rất nhiều người khác nhau đang nắm giữ những thông tin về dòng tiền đang đi đâu.
Và đến bao giờ thì dự án đó được tạo ra.
Trong quá khứ, cách để vận hành đó là thông tin chỉ được nắm giữ bởi một công ty.
Hoặc có thể là ngân hàng chẳng hạn.
Và bạn phải thông qua một bên thứ ba để tiếp cận được với những thông tin đó.
Nhưng với blockchain, bạn không cần đến bên thứ ba.
Có nghĩa là bạn không cần phải trả tiền cho bên thứ ba.
Nó cũng không quá đắt để sử dụng.
Nói cách khác là bạn không cần quá nhiều tiền để tham gia.
Bạn có thể là một nhà đầu tư nhỏ với vài trăm đô la Mỹ.
Sau đó bạn có thể tập hợp nhiều nhà đầu tư nhỏ để tạo nên một dự án lớn.
Blockchain có thể sẽ thay đổi cách một dự án được xây dựng.
Yếu điểm lớn nhất của thị trường đó là thiếu hệ thống dữ liệu chuẩn.
Thiếu thông tin để nhà đầu tư tìm hiểu, phân tích, đánh giá.
Có thể được khắc phục bằng công nghệ blockchain.
Một công nghệ cho phép truyền tải dữ liệu một cách an toàn dựa vào hệ thống mã hóa rất phức tạp.
Chưa nhiều nhưng cũng đã có những doanh nghiệp trong nước tiếp cận và đầu tư cho blockchain.
Với ứng dụng vào thị trường bất động sản.
Công nghệ blockchain nó giúp cho minh bạch hóa tất cả các dữ liệu và giao dịch. Thì do hiện tại đó.
Vấn đề hiện tại của cái thị trường bất động sản của mình là thông tin rất là khó kiểm soát và nó không chính xác.
Làm sao để có thể giúp cho tất cả thông tin đó đưa lên minh bạch và nó được lưu trữ để mà có thể truy lục.
Và giúp cho những giao dịch tiếp theo nó trở nên dễ dàng hơn.
Thì đó là cái tính năng nổi bật mà là cái đặc tính rất đặc biệt của blockchain để giúp cho cái thị trường bất động sản của mình.
Rõ ràng trong thời gian tới, cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Sẽ có tác động rất lớn đến thị trường.
Từ sự thay đổi của sản phẩm, vận hành thị trường, nhu cầu của người dân và nhà đầu tư.
Để thị trường bất động sản Việt Nam bắt kịp xu hướng và khai thác được những tiềm năng vốn có.
Rất cần sự kết nối và phù hợp.
Quan trọng hơn hết là cần có sự thay đổi từ tư duy.
Bởi nếu tư duy là 1.0 thì không thể bám theo bánh xe đang gia tốc để lăn bánh với mã lực.
thưa quý vị và các bạn

Thưa quý vị và các bạn.
Dòng chảy đầu tư từ nước ngoài vào thị trường bất động sản Việt Nam đang có dấu hiệu gia tăng.
Cơ hội mở ra, thách thức song hành.
Đầy tiềm năng song còn non trẻ so với nhiều quốc gia phát triển trên thế giới.
Được đặt trong một bối cảnh có quá nhiều biến động và tác động.
Thị trường bất động sản Việt Nam rất cần một hành lang pháp lý chuẩn mực để phát triển bền vững.
Đủ khả năng chống chọi với những tác động xấu.
Nhưng cũng đủ cởi mở, năng động để thu hút vốn đầu tư chất lượng, nhà đầu tư chất lượng.
Tạo lập một thị trường minh bạch, bền vững, trách nhiệm không chỉ đặt trên vai nhà điều hành.
Cơ quan quản lý mà còn là trách nhiệm của mỗi cá nhân, doanh nghiệp, tổ chức hiệp hội, các thành viên của thị trường.
Quý vị thân mến, chương trình Kinh tế và Dự báo được phát mới vào lúc 20 h thứ tư.
Phát lại vào lúc 6 h thứ năm và 14 h 30 phút ngày thứ sáu hàng tuần trên truyền hình Nhân dân.
Mọi thông tin liên hệ xin gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.